Tại cảng cá Mắt Rồng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, chiếc tàu dịch vụ hậu cần nghề cá có công suất gần 1.000 mã lực đầu tiên của thành phố Hải Phòng đã chính thức xuất bến thực hiện chuyến biển đầu tiên phục vụ ngư dân đang khai thác thủy sản trên ngư trường Bạch Long Vĩ. Đây là hoạt động nhằm hỗ trợ bà con ngư dân vươn khơi bám biển.
Con tàu mang hiệu số HP 90769 TS được công ty cổ phần hậu cần nghề cá Thủy Nguyên đầu tư đóng mới với tổng số vốn đầu tư hơn 15 tỷ đồng bằng nguồn vốn tự có của doanh nghiệp.
Sau 15 tháng thực hiện, tàu đã chính thức đi vào hoạt động.
Tàu có hai khoang lạnh có dung tích chứa khoảng 80 tấn thủy sản ở nhiệt độ cấp đông âm 23 độ C. Khoang chứa 100 tấn nước ngọt.
Và khoang chứa 250 mét khối dầu cùng nhiều loại nhu yếu phẩm khác của tàu sẽ giúp tàu hoạt động dài ngày trên biển. Công ty thì chờ đợi cái nghị định 6.
Công ty cùng tất cả các anh em cổ đông để hùn vốn vào đóng góp hoàn thành một con tàu để ra khơi, thứ nhất là thu mua cá của bà con và buôn bán lẻ xăng dầu cho các bà con để thuận tiện cho bà con đỡ phải mất thời gian đánh bắt được hàng lại phải đi vào trong bờ. Trên ngư trường Vịnh Bắc Bộ hiện có hàng nghìn tàu đánh bắt thủy sản của bà con ngư dân Hải Phòng và các tỉnh khác.
Với tàu dịch vụ hậu cần này sẽ hỗ trợ tích cực các tàu của ngư dân có thể hoạt động đánh bắt dài ngày trên biển xa mà không cần trở về bến để chuyển cá đã đánh bắt được, cũng như bổ sung nước đá, dầu, nhu yếu phẩm.
Nếu mà đi trên biển chúng tôi muốn nó dài ngày mà có cái con tàu này để nó cung cấp dịch vụ hậu cần nghề cá cho chúng tôi thì chúng tôi cũng cảm thấy nó rất phù hợp cho những ngư dân chúng tôi đi xa bờ.
Chúng tôi đang đề nghị với Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn quan tâm hỗ trợ và phân bổ cho thành phố Hải Phòng thêm 26 chiếc tàu nữa, trong đó có 20 tàu khai thác và 6 tàu dịch vụ.
Đến giờ phút này thì chúng tôi không còn chỉ tiêu, chỉ còn duy nhất hai chỉ tiêu.
Hiện Hải Phòng đang tích cực triển khai hỗ trợ bà con ngư dân với các chính sách theo Nghị định 67 CP của Chính phủ.
Trong đó, công ty cổ phần hậu cần nghề cá Thủy Nguyên đã tiếp tục triển khai đóng mới một tàu hậu cần nữa có công suất 1.350 mã lực và có hầm cấp đông nhanh âm 80 độ C với các ưu đãi của Nghị định 67 CP của Chính phủ.
Sẽ tiếp tục góp phần hỗ trợ tích cực cho hoạt động đánh bắt thủy sản ở các ngư trường Trường Sa, Hoàng Sa.